Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, thị trường xăng dầu và thị trường vàng trong nước và thế giới.
Đang liên tục chứng kiến nhiều phiên tăng giảm.
Đáng chú ý, với việc áp dụng Nghị định 98 vào ngày 15 tháng 10 tới.
Và hàng loạt các FTA có hiệu lực kéo giá thành giảm sâu.
Hàng xách tay đang ít thu hút người tiêu dùng.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong 3 tháng trở lại đây, khi các công ty ga đầu mối liên tục thông báo.
Tăng giá ga bán lẻ vào đầu tháng thì nhiều đại lý sẵn sàng tặng quà khuyến mại.
Và giảm giá đến 100.000 đồng một bình.
Trong khi các công ty ga đầu mối đều tăng giá bán lẻ 3.500 đồng một bình.
Thì các đại lý lại giảm giá bán tới cả trăm nghìn đồng.
Theo Hiệp hội Ga Việt Nam, giá bán lẻ ga mà các công ty đầu mối bán.
Không phản ánh đúng thị trường.
Cơ sở tính giá dựa vào giá ga thế giới chỉ nên áp dụng cho kênh bán buôn.
Còn với giá ga bán lẻ bao gồm cả dịch vụ nên không thể so sánh.
Giá dầu thế giới tiếp tục giảm ngay sau khi đã giảm ở phiên trước đó.
Do nhu cầu tiêu thụ trên thị trường còn yếu.
Tại Việt Nam, cơ quan điều hành đã quyết định tăng chi sử dụng.
Quỹ bình ổn giá xăng dầu để giảm giá bán lẻ đồng loạt các mặt hàng này.
Trên sàn giao dịch thế giới, giá dầu Brent giao tháng 10 39,89 đô la một thùng.
Giảm 69 cent, tương ứng giảm khoảng 6,5% và hướng tới tuần giảm thứ hai liên tiếp.
Tại Việt Nam, sau phiên điều chỉnh hôm 11 tháng 9.
giá xăng e năm ron chín mươi hai mười bốn hai trăm sáu mươi sáu đồng một lít giảm một trăm bốn mươi ba đồng một lít
Xăng RON 953 14.984 đồng một lít, giảm 130 đồng một lít.
Dầu diesel 0,5 S 11.518 đồng một lít.
Giảm 443 đồng một lít. Dầu hỏa 9.593 đồng một lít, giảm 532 đồng một lít.
Giá vàng thế giới liên tục lặp lại kịch bản bật tăng trong một thời gian ngắn.
Rồi giảm nhanh, tác động mạnh tới mặt bằng giá vàng trong nước.
Giá vàng thế giới vẫn chưa thể vượt qua ngưỡng 2.000 đô la Mỹ một ounce.
Giá vàng thế giới ở quanh mức 1.942 usd một ounce, có xu hướng tăng 0,11.
Theo tỷ giá ngân hàng, giá vàng thế giới trong khoảng 54 đến gần 55 triệu đồng một lượng.
Tại thị trường trong nước, giá bán vàng miếng SJC giao dịch trong tuần.
Quanh mức trên 55 đến trên 56 triệu đồng một lượng.
Cao hơn giá vàng thế giới quy đổi 2,09 triệu đồng một lượng.
Theo Bộ Công Thương, Nghị định số 98/2020 NDCP sẽ áp dụng.
Hình thức phạt đối với hành vi tiết lộ thông tin thanh toán của khách hàng.
Trên website do cá nhân thực hiện.
Trường hợp vi phạm do tổ chức thực hiện thì mức phạt tiền sẽ gấp 2 lần.
Nghị định 98 quy định mức phạt từ 30 đến 40 triệu đồng đối với hành vi tự ý thay đổi.
Xóa, hủy, sao chép, tiết lộ hoặc di chuyển trái phép thông tin thanh toán.
Của khách hàng trên website hoặc ứng dụng cung cấp dịch vụ thương mại điện tử.
Hoặc để thông tin thanh toán của khách hàng qua website.
Ứng dụng bị chiếm đoạt gây thiệt hại cho khách hàng.
Các khách sạn 5 sao lớn ở Hà Nội có chỉ số doanh thu dự kiến năm 2020.
Sụt giảm từ 30 đến 90% so với năm 2019.
Tổng số doanh thu nhóm khách sạn lớn này giảm hàng nghìn tỷ đồng.
Số lượng khách của các khách sạn 5 sao tại Hà Nội sụt giảm nặng nề bắt đầu.
Từ tháng 2 đến nay, từ 65% đến 98% cùng kỳ năm trước.
Tổng doanh thu các khách sạn quốc tế như Sheraton, Melia, Metropole năm 2019.
là hai ba trăm linh tám ba trăm chín mươi tỷ đồng
nhưng năm hai nghìn hai mươi chỉ còn chín trăm ba mươi bốn trăm sáu mươi ba tỷ đồng đã giảm hơn sáu mươi
430.463 tỷ đồng, đã giảm hơn 60%. Mặc dù giảm giá mạnh, nhưng công suất sử dụng buồng phòng khá thấp.
Chỉ đạt 10,6%, giảm 53,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Tháng 8 vừa qua là tháng có lượng ô tô và giá trị nhập khẩu tăng mạnh nhất.
Trong 5 tháng trở lại đây.
Đáng chú ý, do cạnh tranh với xe trong nước giảm phí trước bạ.
Xe nhập khẩu cũng chạy đua giảm giá mạnh trong tháng 9.
Việt Nam đã chi khoảng 1,2 tỷ đô la.
Nhập khẩu khoảng 53 ô tô các loại.
Tháng 9 rơi vào tháng 7 âm lịch, tháng Ngâu nên thị trường ô tô có vẻ lặng lẽ hơn.
Có khoảng 20 mẫu xe được giảm giá từ 20 triệu đồng đến hơn 800 triệu đồng.
Honda HR-V giảm giá đến 100 triệu đồng.
Dòng BMW X2 giảm mạnh tới 270 ba trăm mười triệu đồng.
Không chỉ xe nhập, dòng xe nội địa VinFast cũng giảm giá từ 50 đến 150 triệu đồng.
Nghị định 98 của Chính phủ mới ban hành quy định hàng hóa nhập khẩu lưu thông.
Trên thị trường không có hóa đơn chứng từ sẽ bị xếp vào diện hàng lậu.
Do đó, bán hàng xách tay không có hóa đơn chứng từ, không làm thủ tục hải quan.
Bị xác định là hàng hóa nhập lậu.
Hàng xách tay luôn có giá mềm hơn so với mua chính hãng nên được nhiều người ưa chuộng.
Trước đây, hàng xách tay được xử lý như hàng lậu.
Nhưng Nghị định 98 sẽ quy định rõ hơn về mức độ xử phạt.
Với các FTA được ký kết, hàng chất lượng cao sẽ được nhập khẩu chính ngạch.
Với mức thuế thấp, thậm chí bằng 0% nên hàng xách tay dần mất điểm với người tiêu dùng.